Mở đầu bản tin chiều nay là thông tin liên quan đến vụ việc ba người trong một gia đình tử vong bất thường.
Tại thị xã Đông Hòa, tỉnh Phú Yên.
Sáng nay, 29 tháng 5, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Phú Yên.
Vẫn đang tiến hành hoạt động khám nghiệm hiện trường, khám nghiệm tử thi.
Nạn nhân được xác định là vợ chồng ông Nguyễn Cu, bà Lê Thị Liền.
Cùng con gái là Nguyễn Thị Dương.
Theo bà Hiên, mẹ ông Cu, tối 28 tháng 5.
Khi về nhà bà thấy cửa đã đóng, bên trong tắt điện.
Gọi mãi không thấy ai mở cửa, nghĩ vợ chồng con mình đi vắng.
Bà nằm ngủ trước hiên nhà.
Đến gần 7 giờ sáng ngày 29 tháng 5.
Bà Hiên nhờ người đến mở cửa rồi phát hiện ba nạn nhân tử vong trong nhà với nhiều vết máu.
Được biết, một trong ba nạn nhân là chị Nguyễn Thị Dương.
Đã có chồng và một cháu bé sinh năm hai nghìn mười.
Do bất hòa tình cảm kéo dài nên họ đã chia tay.
Cách đây khoảng 2 năm, chị Dương cùng con gái về nhà cha mẹ ruột.
Nhưng thời gian gần đây, người chồng cũ thường xuyên đến nhà gây sự để giành quyền nuôi con.
Tại thời điểm phát hiện ba nạn nhân tử vong, cháu bé mất tích.
Nên ngoài việc truy xét hành tung hung thủ gây án.
Các trinh sát hình sự, điều tra viên cũng đang nỗ lực tìm kiếm cháu bé.
Và theo một nguồn tin mới nhất thì trưa nay.
Cơ quan chức năng đã tìm thấy cháu bé đang ở nhà nội của cháu.
Cũng tại phường Hòa Hiệp Trung.
Thông tin vụ việc chúng tôi sẽ còn cập.
Nhật tới quý vị trong các bản tin sau.
Công an huyện Sông Mã, tỉnh Sơn La cho biết vừa phá thành công.
Hai chuyên án ma túy bắt 5 đối tượng thu giữ lượng lớn heroin và ma túy tổng hợp.
Ngày 27 tháng 5 tại khu vực xã Triềng Khương, huyện Sông Mã.
Công an huyện Sông Mã chủ trì phối hợp với phòng cảnh sát điều tra tội phạm.
Về ma túy công an tỉnh, đồn biên phòng cửa khẩu Triềng Khương.
Và Cục Hải quan tỉnh Điện Biên phát hiện bắt giữ Nguyễn Đình Tiến.
Chú tại huyện Sông Mã, khi đang vận chuyển hai bánh heroin.
Viên hồng phiến, một túi nhựa thuốc phiện và một số vật chứng liên quan khác.
Mở rộng điều tra, lực lượng chức năng đã bắt giữ thêm hai đối tượng.
Là Lò Văn Thành và Hoàng Bảo Việt cùng chú tại huyện Sông Mã.
Trước đó vào ngày 26 tháng 5, Công an huyện Sông Mã phối hợp.
Với công an huyện Sốp Cộp cũng phá chuyên án.
Bắt giữ hai đối tượng là Lò Văn Nam và Quàng Ngọc Châu.
Cùng chú tại thị trấn Sông Mã, thu giữ 36 viên ma túy tổng hợp.
Và các vật chứng khác. Hiện các vụ việc đang được tiếp tục điều tra.
Cũng đang vận chuyển trái phép chất ma túy, Nguyễn Ngọc Như.
Trú tại thành phố Cà Mau, tỉnh Cà Mau, vừa bị lực lượng chức năng bắt quả tang.
Tại hiện trường, lực lượng làm nhiệm vụ đã thu giữ trong túi xách của Như.
Bịch ni lông bên trong có chứa chất bột màu trắng dạng rắn.
Nghi là heroin có trọng lượng khoảng 260 gram.
Khai thác nhanh, Nguyễn Ngọc Như khai nhận số tăng vật trên là ma túy.
Như vừa nhận từ thành phố Hồ Chí Minh. Hiện đối tượng và tang vật.
Đã được chuyển về công an thành phố Cà Mau để tiếp tục điều tra mở rộng.
Đối tượng đã được phát hiện dương tính với chất ma túy.
Sau khi công an quận Tân Phú, tp Hcm kiểm tra quán bar Paradise.
Trên đường Tân Sơn Nhì.
Rạng sáng ngày 27 tháng 5, trinh sát phòng cảnh sát hình sự công an thành phố Hồ Chí Minh.
Phối hợp cùng các phòng nghiệp vụ công an thành phố và công an quận Tân Phú.
Kiểm tra quán bar Paradise ở địa chỉ số 89 đường Tân Sơn Nhì.
Thời điểm kiểm tra, trong quán có hàng trăm khách đang nhảy nhót theo tiếng nhạc.
Thấy công an, nhiều người tìm cách thoát ra ngoài nhưng bị lực lượng chức năng chốt chặn.
Một số đối tượng tìm cách phi tan viên nén nghi là ma túy xuống bàn ghế và sàn.
Tại hiện trường, công an thu giữ nhiều túi ni lông chứa viên nén nghi là ma túy nhiều màu các loại.
Lực lượng chức năng ghi nhận quán có nhiều lỗi vi phạm nên lập biên bản xứ phạt.
Đồng thời đưa 108 người có dấu hiệu nghi vấn không giấy tờ về trụ sở làm việc.
Qua kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện có 63 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Sau khi lập biên bản ghi nhận các lỗi vi phạm, lực lượng công an đã bàn giao cho công an quận Tân Phú.
Tiếp tục xác minh củng cố hồ sơ xử lý các đối tượng, đồng thời làm rõ trách nhiệm của chủ cơ sở trên.
Trước đó ngày 7 tháng 5, đoàn kiểm tra do đội cảnh sát quản lý hành chính về trật tự xã hội công an quận Tân Phú.
Và công an phường Tân Sơn Nhì, cùng sự phối hợp của các trinh sát hình sự ma túy.
Đã phát hiện 6 đối tượng dương tính với ma túy tại quán bar này, đồng thời lập biên bản nhiều lỗi.
Như kinh doanh quá giờ quy định, bố trí hàng hóa cản trở lối thoát nạn.
Một đường dây mua bán số lô số đề qua dịch vụ viễn thông vừa được công an thành phố Sóc Trăng.
Phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh triệt phá thành công, thu giữ số tiền là gần 700 triệu đồng.
Đường dây do Trịnh Quốc Vinh và Phạm Thị Thảo Anh cùng chú tại thành phố Sóc Trăng cầm đầu.
10 đối tượng đã bị tạm giữ. Qua khám xét 6 địa điểm.
Lực lượng chức năng đã thu giữ số tiền gần 700 triệu đồng, nhiều phơi số lô số đề.
Các thiết bị điện tử và một số vật dụng có liên quan.
Mua một khẩu súng từ người mua bán phế liệu với giá 500.000 đồng để sử dụng cho mục đích cá nhân.
Sau đó mang đi tân trang. Trần Quốc Hùng trú tại thành phố Rạch Giá, tỉnh Kiên Giang.
Đã phải lãnh án 2 năm tù giam.
Bản án 2 năm tù giam được Tòa án Nhân dân tỉnh Kiên Giang tuyên phạt với Trần Quốc Hùng.
Với tội danh tàng trữ trái phép vũ khí quân dụng.
Theo cáo trạng, sau khi mua một khẩu súng từ người bán phế liệu.
Hùng đem lên tp hcm làm nòng súng, thêm hộp tiếp đạn và cò súng.
Rồi mang về nhà cất giấu.
Khi bị phát hiện, ngoài súng, đối tượng còn có sẵn 40 viên đạn.
Việc đối tượng Hùng tại Kiên Giang dễ dàng mua được súng là điển hình cho thấy.
Tình trạng người dân tàng trữ sử dụng vũ khí, trong đó có súng tự chế.
Vẫn còn diễn biến phức tạp.
Và khi có vũ khí trong tay thì rất nhiều vụ việc.
Mâu thuẫn nhỏ nhặt hoàn toàn có thể biến thành thảm án.
Ghi nhận sau đây tại Bắc Kạn.
Tại tỉnh Bắc Kạn, hầu như năm nào cũng có vụ dùng súng tự chế bắn người thân.
Bắn hàng xóm làm chết người.
Trong vòng 10 năm gần đây, tại tỉnh Bắc Kạn đã xảy ra hơn 20 vụ sử dụng súng tự chế.
Để giết người, tự sát hoặc bắn nhầm làm chết và bị thương nhiều người.
Hầu hết những vụ việc xuất phát từ những mâu thuẫn trong gia đình, hàng xóm.
Tàng trữ súng và vật liệu nổ là.
Hành vi vi phạm pháp luật và nó tiềm ẩn những nguy cơ gây mất an ninh trật tự rất là cao.
Vì nếu như có xảy ra mâu thuẫn chẳng hạn, nếu không có vũ khí vật liệu nổ.
Thì chưa chắc đã có vấn đề gì lớn.
Nhưng mà nếu mà có cái đấy thì cái nguy cơ tiềm ẩn của nó rất là cao.
Nó gây mức độ sát thương rất cao.
Từ năm 2020 đến nay, lực lượng công an Bắc Kạn đã thu hồi hơn 1.000 súng tự chế.
Nhưng vũ khí tự chế trong dân vẫn còn khá nhiều.
Người dân ở miền núi có thói quen sử dụng súng tự chế để săn bắn động vật hoang dã.
Súng săn thường để ở lán trên nương rẫy, trong hang đá, trong rừng.
Và ở những nơi vùng sâu vùng xa nên rất khó phát hiện.

Rất là chủ quan. Đấy.
Mặc dù đã được tuyên truyền vận động nhưng mà cá nhân cũng chưa chấp hành.
Chưa chấp hành thật tốt các quy định của địa phương cũng như là của cấp trên quy định.
Gần đây, xuất hiện tình trạng người dân lên mạng xã hội đặt mua các linh kiện.
Của súng bắn đạn bi về tự lắp.
Việc mua bán được chia thành nhiều gói bưu kiện, gửi nhiều lần.
Nên cơ quan chức năng khó phát hiện và thu giữ.
Các loại vũ khí này cũng hết sức nguy hiểm.
Có thể gây chết người.
Để hạn chế tình trạng này, Công an tỉnh Bắc Kạn đã tổ chức ký cam kết.
Với các hộ dân, khu dân cư, không tàng trữ súng tự chế.
Vận động nhân dân tích cực tố giác tội phạm liên quan đến vũ khí vật liệu nổ.
Bên cạnh công tác đảm bảo an ninh trật tự, lực lượng chức năng.
Cần có thêm sự chung tay của người dân, nâng cao ý thức tự giác.
Giao nộp vũ khí, tránh gây ra những hệ lụy khó lường.
Tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm. Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy.
tiếp theo là thông tin về truy nã tội phạm
Bạt, huyện Ứng Hòa, thành phố Hà Nội về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác. Đối tượng này có sẹo chấm cách 1,5 cm trên trước đầu mắt phải. Cũng phạm tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Và phải nhận quyết định truy nã của công an quận Hai Bà Trưng, Hà Nội.
Là đối tượng Nguyễn Thị Vân Anh, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú.
Tại 162A Bạch Đằng, phường Trương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Có sẹo thẳng 0,5 cm, cách 1 cm trên sau đuôi mắt phải.
Và đối tượng Nguyễn Hữu Tiến, sinh năm 1999, hộ khẩu thường trú.
Tại thôn Phú Lương, xã Tân Minh, huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội.
Bị công an huyện Thường Tín, thành phố Hà Nội ra quyết định truy nã.
Cũng về tội cố ý gây thương tích hoặc gây tổn hại cho sức khỏe của người khác.
Đối tượng này cao 1m61 và có sẹo chấm cách 1,2 cm trên sau đuôi lông mày trái.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi.
Theo số máy đường dây nóng 69 234 5860 hoặc 69.
Hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Để bảo đảm an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi.
Hay bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.